Liên quan tới vấn đề tài sản của Thứ trưởng Hồ Thị Kim Thoa, báo chí đã nêu trong thời gian gần đây.
Ngày 10 tháng 2, Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương đã đưa ra thông tin phản hồi.
Bộ Công Thương khẳng định số tài sản mà đồng chí Hồ Thị Kim Thoa đang sở hữu đã được kê khai đầy đủ.
Trong hồ sơ bổ nhiệm thứ trưởng vào năm 2009 và đã được báo cáo lên các cơ quan có thẩm quyền.
Trước khi có quyết định bổ nhiệm thứ trưởng.
Thông tin từ Bộ Công Thương cho biết, trước khi được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Công Thương vào năm 2000.
Bà Hồ Thị Kim Thoa đã có 18 năm công tác tại công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang.
Với cương vị là bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng quản trị kiêm Tổng giám đốc công ty.
Số cổ phần của công ty cổ phần bóng đèn Điện Quang mà bà Hồ Thị Kim Thoa đang sở hữu.
Là số cổ phần có được từ trước khi được bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Và đã được kê khai đầy đủ cũng như báo cáo các cơ quan có thẩm quyền trước khi có quyết định bổ nhiệm.